Liên quan đến vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Phát, ngân hàng SCB và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã mở rộng điều tra, khởi tố thêm 2 vụ án và khởi tố mới 72 bị can.
Trong đó có 23 bị can là lãnh đạo cấp vụ cục, cán bộ các cơ quan thanh tra kiểm toán.
Thanh tra giám sát ngân hàng và cán bộ lãnh đạo thanh tra ngân hàng một số địa phương.
Cụ thể có 6 cán bộ thanh tra chính phủ, 12 cán bộ ngân hàng nhà nước.
Một vụ trưởng Văn phòng Chính phủ, một cán bộ Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia.
Một cán bộ Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Chánh thanh tra tỉnh Lâm Đồng.
Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước tp Hcm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra.
Đề nghị truy tố bị can Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Về ba tội tham mô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng và đưa hối lộ.
Nguyễn Thành Nam, chú tỉnh Hà Tĩnh đã tự tạo cho mình vỏ bọc có địa vị để vay tiền từ người quen.
Rồi lừa đảo chiếm đoạt số tiền lớn. Đối tượng này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Theo đó, từ tháng 1 năm 2023 đến nay, do cần tiền đầu tư sàn giao dịch BO.
Sàn giao dịch quyền chọn nhị phân để đưa ra dự đoán xu hướng tăng hoặc giảm của các tài sản trên không gian mạng.
Nguyễn Thành Nam đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để nạn nhân tin tưởng, Nam đã thông tin tới bị hại bản thân hiện đang là chuyên viên của một cơ quan nhà nước.
Tại tỉnh Nghệ An, có quan hệ thân thiết với các đồng chí lãnh đạo của tỉnh Nghệ An và Trung ương.
Nam đã nhiều lần vay tiền của nạn nhân, sau đó lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên tới 9,4 tỷ đồng.
Nam đã đầu tư vào sàn giao dịch BO, sau đó thua lỗ.
Mạo danh là nhân viên của trung tâm đăng kiểm.
Gọi điện đến chủ xe thông báo ô tô chuẩn bị hết hạn kiểm định, phải gia hạn đăng kiểm.
Đồng thời yêu cầu người bị hại chuyển một khoản phí nhất định để nhận giấy gia hạn đăng kiểm.
Cơ quan chức năng cảnh báo đây là thủ đoạn lừa đảo và người dân cần phải chú ý để không mắc bẫy của các đối tượng.
Thời gian gần đây, một số người dân trên địa bàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Nhận được cuộc gọi xưng là nhân viên của các trung tâm đăng kiểm.
Thông báo ô tô chuẩn bị hết hạn kiểm định.
Và yêu cầu người dân cung cấp địa chỉ và chuyển khoản 100.000 đồng.
Để nhận giấy gia hạn đăng kiểm qua dịch vụ chuyển phát nhanh.
Mặc dù theo quy định, người dân có thể tự tải giấy gia hạn kiểm định về sử dụng.
Mà không phải trả bất cứ khoản phí nào.
Song không ít người đã làm theo.
Tôi thấy họ đọc thông tin của tôi chính xác.
Thì tôi nghĩ là như thế, họ đọc như thế là chính xác.
Nên là tôi thấy nghĩ như vậy là đúng nên là tôi đã làm theo. Tính ra 100.000.
Xe không lớn nhưng mà nhiều xe với số lượng đấy thì tôi nghĩ là số tiền sẽ rất là lớn.
Tôi cứ thắc mắc rằng là tại sao cái thông tin của mình nó lại được lọt ra ngoài.
Và làm cho những người đó lợi dụng những cái đấy.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ninh.
Hiện nay, không tính các phương tiện vãng lai.
Toàn tỉnh có trên 150.000 xe ô tô.
Thực hiện thông tư số 8 năm 2023 của Bộ Giao thông Vận tải.
Về gia hạn kiểm định cho các xe ô tô con.
không tính các phương tiện vãng lai
Hồi không kinh doanh vận tải.
Người dân có thể tra cứu gia hạn kiểm định trên website của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Hoặc trên app thông tin đăng kiểm từ điện thoại thông minh.
Và tải file giấy xác nhận gia hạn về lưu trên điện thoại.
Hoặc in ra để sử dụng khi lưu thông trên đường.
Việc yêu cầu chủ xe cung cấp địa chỉ, trả tiền.
Để nhận giấy gia hạn đăng kiểm qua dịch vụ chuyển phát nhanh.
Là hành vi có dấu hiệu lừa đảo.
Hiện nay thì trên các nền tảng mạng xã hội.
Thì xuất hiện rất nhiều các cái chiêu trò lừa đảo.
Về cái làm các cái thủ tục đăng kiểm rút gọn như vậy.
Sở Giao thông vận tải cũng khuyến cáo người dân, chủ phương tiện.
Tăng cường cái việc mà kiểm soát cái thông tin trên các nền tảng xã hội.
Phối hợp cùng với lại Sở Giao thông vận tải.
Trong cái việc mà tự gia hạn cái đăng kiểm phương tiện.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ninh.
Khuyến cáo người dân khi có thắc mắc.
Hoặc nhận được cuộc gọi nghi lừa đảo.
Liên quan đến thủ tục gia hạn kiểm định.
Hãy liên hệ trực tiếp đến đường dây nóng 0889 00 9889 để được giải đáp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, thi hành lệnh tạm giam.
Đối với hai đối tượng về hành vi giết người.
Và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo hồ sơ, vào chiều ngày 6 tháng 7.
Do mâu thuẫn trong việc đòi nợ, Trần Hoàng Minh cùng chú địa phương.
Đã đến nhà anh ruột của Bùi Thanh Tư.
Tư đã cùng Phạm Vĩ An đến gặp Minh.
Minh đã dùng bình xịt hơi cay về phía Tư.
Và Tư đã dùng súng bắn Minh gây thương tích 5%.
Tổ công tác công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an xã Bình Thạnh, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Bắt giữ Nguyễn Hữu Quyên, chú tại huyện Cao Lãnh.
Và Phan Thị Cẩm Vân, chú huyện Cờ Đỏ, thành phố.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 16 giờ cùng ngày trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn gần bệnh viện Cai Lệ tỉnh Tiền Giang.
Vân điều khiển xe mô tô chở Quyên.
Đã giật một chiếc điện thoại di động hiệu iPhone.
Của một người phụ nữ đang nghe điện thoại khi chạy xe.
Sau khi gây án, hai đối tượng đã đem bán chiếc điện thoại.
Với giá là 3.800.000 đồng.
Qua tiếp nhận tin báo của bị hại, gần 5 giờ xảy ra vụ việc.
Lực lượng công an đã truy tìm và bắt giữ cả hai nghi phạm.
Tiếp tục với những thông tin khác, một tàu vận chuyển gần 100 tấn phân ure.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Vừa bị Hải đoàn Biên phòng 18 Bộ đội Biên phòng.
Chủ trì phối hợp với Bộ đội Biên phòng tp Hồ Chí Minh phát hiện bắt giữ.
Vào lúc 23 h 10 phút ngày 22 tháng 11 trên khu vực biển tỉnh Tiền Giang.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tàu LA 7801 có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Ra tín hiệu dừng tàu để tiến hành kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 10 thuyền viên.
Do Nguyễn Văn Việt, quê tỉnh Long An làm thuyền trưởng.
Lời khai ban đầu của thuyền trưởng, trên tàu đang vận chuyển khoảng 100 tấn phân ure.
Chưa rõ chất lượng, không có giấy tờ chứng minh tính hợp pháp.
Lực lượng chức năng của Hải đoàn Biên phòng 18 đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Thiết lập hồ sơ ban đầu của vụ việc và niêm phong hàng hóa vi phạm.
Sau đó dẫn giải phương tiện về cảng Hải đoàn Biên phòng 18 để tiếp tục điều tra xử lý.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại kho hàng trên đường Lê.
Duẩn, phường 6, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Khu vực cháy nằm sau một cây xăng với cột khói bốc cao hàng chục mét.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, vụ cháy xuất phát từ khu vực kho hàng.
Nằm phía sau của một cây xăng trên đường Lê Duẩn, phường 6 thành phố Tuy Hòa.
Ngọn lửa đã nhanh chóng bùng phát và bao trùm một khu vực rộng lớn kèm theo nhiều tiếng nổ lớn.
Sau đó cột khói đen đã bốc cao lên hàng chục mét.
Nhiều người tìm cách dập lửa tại chỗ nhưng không thành.
Cháy ngay lập tức được báo với cơ quan chức năng. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Phú Yên phối hợp cùng nhiều lực lượng liên quan.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường triển khai phương án dập lửa.
Và đến khoảng 8 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ cháy được khống chế kịp thời nên đã không gây thiệt hại về người.
Hiện lực lượng chức năng đang khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy và thống kê thiệt hại.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Nho Quan của tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đinh Văn Bản.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Sơn Cao.
Xã Gia Tường, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội gây rối trật tự công cộng, công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Hà.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Đoài Thượng.
Xã Ninh Phúc, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Nguyễn Huy Triều, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Thượng.
Xã An Vĩ, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Hưng Yên.
Cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới đuôi mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.